Thưa quý vị, ghép tế bào gốc tạo máu được coi là một cuộc cách mạng trong điều trị các bệnh máu và cơ quan tạo máu.
Vậy tế bào gốc tạo máu là gì và việc tách chiết tế bào gốc tạo máu được thực hiện ra sao?
Ngay bây giờ, chúng ta sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ của chuyên gia đến từ Trung tâm Tế bào gốc, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa tiến sĩ, với sự phát triển của khoa học công nghệ thì hiện nay tế bào gốc tạo máu đang được ứng dụng rất là nhiều trong việc điều trị một số loại bệnh.
Sau quá trình thu thập thì tế bào gốc tạo máu sẽ được thực hiện các bước tách chiết như thế nào thưa tiến sĩ?
Tế bào gốc tạo máu thì được sinh ra và cư trú ở trong tủy xương ở người trưởng thành.
Thế thì cái tế bào gốc ở trong tủy xương nó có cái khả năng là tăng sinh và tái tạo, tạo ra một cái tế bào mới giống hệt như cái tế bào ban đầu.
Sau khi thu thập tế bào gốc thì cái mẫu tế bào gốc được chuyển về phòng.
Thí nghiệm để tiến hành tách chiết.
Đối với tế bào gốc từ tủy xương và máu dây rốn thì người ta có thể áp dụng cái biện pháp tách chiết thủ công bằng tay, sử dụng phin côn và ly tâm.
Hoặc là sử dụng các cái hệ thống tự động hoặc bán tự động để tách chiết tế bào gốc.
Cái phương pháp thủ công thì có một cái ưu điểm là mình loại được rất là nhiều cái hồng cầu, loại được gần hết cái hồng cầu.
Và vì vậy là cái hematocrit ở trong cái mẫu rất là thấp.
Tuy nhiên là cái việc tách chiết bằng phương pháp thủ công này thì cũng có một cái nhược điểm là nó là hệ thống mở.
Và đó là cái nguy cơ bị nhiễm khuẩn cũng cao hơn.
Thế gần đây thì người ta thường sử dụng cái hệ thống tách chiết tự động hoặc là bán tự động để tách chiết tế bào gốc từ tủy xương và từ máu dây rốn.
Thế thì cái hệ thống tách chiết này có một cái ưu điểm là nó là hệ thống kín.
Đảm bảo tuyệt đối cái việc lây nhiễm là không có xảy ra.
Các cái hệ thống tách chiết này thì ngày càng được cải tiến để mà nâng cao cái hiệu suất thu hồi tế bào.
Và một cái đặc biệt quan trọng nữa là cái tỷ lệ cái tế bào sau ghép phục hồi tốt.
Thế còn đối với tế bào gốc máu ngoại vi thì sao?
Tế bào gốc máu ngoại vi thì cần là phải có một quá trình huy động.
Huy động từ tủy xương ra máu ngoại vi.
Sau đó thì tiến hành tách chiết bằng hệ thống tự động.
Phân tách tế bào gốc để tách giữ lại tế bào gốc.
Và chuyển lại các cái thành phần máu khác trở lại cho người hiến.
Thế thì quy trình này thông thường được làm ở ngay tại cái phòng để mà thu thập tế bào gốc.
Trong quá trình lấy tế bào gốc thì chúng ta có rất là nhiều nguồn.
Vậy thì đối với những người hiến tế bào gốc tạo máu thì sẽ có những cái nguy cơ nào có thể gặp phải ạ?
Đối với người hiến tế bào gốc tạo máu từ tủy xương và từ máu ngoại vi.
Thì phải thực hiện một số các cái thủ thuật xâm lấn.
Thì cũng sẽ phải chịu một cái nguy cơ.
Giống như.
Tương tự như là các cái thủ thuật y tế khác.
Ví dụ như là chảy máu tại cái vết chọc chọc hút này.
Hoặc là nhiễm trùng này.
Hoặc là sưng phù nề.
Tất nhiên là những cái đó thì nó cũng không quá là nghiêm trọng.
Và các bác sĩ có thể kiểm soát được.
Riêng với tế bào gốc tạo máu từ dây rốn.
Thì gần như là không có một cái nguy cơ nào đối với người hiến.
Đối với cả mẹ và bé.
Bởi vì là cái việc thu thập tế bào gốc từ máu dây rốn sẽ được tiến hành sau khi kẹp rốn và cắt rốn.
Thì gần như là không có cái nguy cơ nào cả.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Tế bào gốc là tế bào nguyên thủy nhất của cơ thể.
Có thể biến đổi thành nhiều tế bào của các cơ quan khác nhau.
Tế bào gốc tạo máu là loại tế bào có thể biến đổi thành các tế bào máu mang chức năng khác nhau như.
Hồng cầu để vận chuyển oxy, tiểu cầu để chống chảy máu.
Bạch cầu để tạo miễn dịch bảo vệ cơ thể.
Ở người lớn, tế bào gốc tạo máu chủ yếu ở tủy xương.
Ngoài ra, có thể ở máu ngoại vi, tuy nhiên số lượng rất ít.
Ở trẻ sơ sinh, tế bào gốc tạo máu có thể ở trong máu dây rốn của trẻ.
Như vậy, có ba nguồn tế bào gốc, gồm từ tế bào máu ngoại vi, từ tủy xương và từ máu dây rốn.
Thưa quý vị, hiện nay, hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những đơn vị uy tín, đáng tin cậy hàng đầu.
Trong lĩnh vực thu thập, tách chiết, nuôi cấy, lưu trữ tế bào gốc.
Nếu quý vị có nhu cầu tìm hiểu về các dịch vụ liên quan tới tế bào gốc.
Có thể liên hệ với Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh qua số điện thoại đang hiển thị trên màn hình.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.